Trước việc hai du khách người Anh du lịch tại một số địa điểm của thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thị xã Sapa đã ra quyết định phong tỏa tạm thời các khu vực có nguy cơ cao lây nhiễm COVID-19 trên địa bàn thị xã.
Thực hiện các biện pháp khẩn cấp về phòng chống dịch COVID-19, thị xã Sapa tiến hành khoanh vùng phong tỏa đối với 5 khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Bao gồm khu nghỉ dưỡng Topas Ecolodge Sapa, thôn Lách Giao, xã Thanh Bình, nhà ông N.M.Q, phường Sapa, Homestay Anh Đức, thôn Tả Van Giấy 2, xã Tả Van.
Khách sạn Siêu Grand Resort and Spa và ô tô 16 chỗ Ford Transit mang biển kiểm soát 24B.
Gần 80 cán bộ nhân viên được yêu cầu không ra ngoài khu nghỉ dưỡng và khách sạn, đảm bảo các quy định nghiêm ngặt về phòng chống dịch COVID-19.
Hiện tại, sau khi có kết quả xét nghiệm 17 người.
Có tiếp xúc gần với hai du khách người Anh cho thấy toàn bộ đều âm tính với COVID-19.
Thị xã Sapa đang xem xét dỡ bỏ lệnh phong tỏa đối với một số khu vực.